Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Và phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3.
Các ý kiến tại hội nghị thống nhất đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 3 tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực.
Kết quả tốt hơn tháng 1 và tháng 2 và tính chung quý 1 đạt kết quả tốt hơn so với quý 1 năm 2023. Trong quý 1, tăng trưởng GDP đạt 5,66%, cao hơn cùng kỳ từ năm 2020 và cao nhất.

Tăng 7,1%, cao nhất trong 5 năm qua.
Nhiều tổ chức chuyên gia quốc tế tiếp tục đánh giá cao kết quả và triển vọng của kinh tế Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực.
Cố gắng và những kết quả đạt được của các bộ ngành địa phương.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại hạn chế, khó khăn.
Phân tích các nguyên nhân và một số bài học kinh nghiệm.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu thực hiện cao nhất, tốt nhất.
Phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu chỉ tiêu trong năm 2025.
Nhất là chỉ tiêu về tăng trưởng, phấn đấu bằng được tăng trưởng 6,5.
Và nhấn mạnh tinh thần năm quyết tâm, năm đảm bảo và năm đẩy mạnh.
Trong đó có quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh cho doanh nghiệp, tháo gỡ khó khăn.
Tăng cường phân cấp, phân quyền, cắt giảm thủ tục hành chính.
Giảm chi phí tuân thủ cho người dân và doanh nghiệp.
Quyết tâm nỗ lực phấn đấu cao nhất để thúc đẩy các động lực tăng trưởng.
Đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô, các cân đối lớn của nền kinh tế.
Và kiểm soát lạm phát để thúc đẩy tăng trưởng, đảm bảo phát triển lành mạnh.
Công khai minh bạch các loại thị trường và thúc đẩy một số thị trường mới.
Đẩy mạnh tăng trưởng trên tất cả các lĩnh vực, đẩy mạnh huy động mọi nguồn lực.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh và đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế.
Phát triển hạ tầng chiến lược đồng bộ, hiện đại, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng đã giao nhiều nhiệm vụ rất cụ thể.
Và thời hạn hoàn thành cho các bộ ngành địa phương.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến quán triệt luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và các nhiệm vụ công tác trọng tâm để triển khai thi hành.
hội nghị đã nghiên cứu
Nghe báo cáo tóm tắt nội dung cơ bản của luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tiến độ, kết quả xây dựng dự thảo các văn bản quy định chi tiết thi hành luật.
Hướng dẫn kiện toàn thống nhất lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phổ biến danh mục tiêu chuẩn, định mức trang bị công cụ hỗ trợ cho lực lượng này.
Tham luận tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá cao Bộ Công an là cơ quan soạn thảo luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã sớm hoàn thành và nhanh chóng tổ chức triển khai luật.
Bên cạnh những giải pháp hay, sáng tạo, các đại biểu cũng thẳng thắn nghiêm túc chỉ ra những khó khăn vướng mắc.
Cần tập trung tháo gỡ, đề xuất kiến nghị những chủ trương, giải pháp triển khai luật.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực.
Cố gắng và những kết quả mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong chuẩn bị tổ chức triển khai thi hành luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó nổi bật là việc tham mưu ban hành kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ về triển khai thi hành luật.
Hoàn thiện hồ sơ trình Chính phủ dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật.
Và đảm bảo kịp thời chế độ chính sách duy trì các lực lượng bảo vệ, tổ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Để đảm bảo tiến độ triển khai thi hành luật, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thống nhất nhận thức, xác định vị trí tầm quan trọng của luật, đồng thời phải tiếp tục bám sát.
Đảm bảo tiến độ kế hoạch triển khai thi hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc Bộ Công an phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương tham mưu ban hành nghị định của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của luật.
Tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ban hành hướng dẫn xây dựng phương án kiện toàn thống nhất tổ chức.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, xây dựng hướng dẫn về tiêu chuẩn.
Định mức trang bị công cụ hỗ trợ cho lực lượng này, nghiên cứu hướng dẫn tổ chức phong trào thi đua.
Trong lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức quán triệt.
Xây dựng chương trình kế hoạch để triển khai luật, bố trí ngân sách, địa điểm, nơi làm việc.
Đảm bảo cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhằm đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng này trong thời gian tới.
Thưa quý vị, trong các ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 4 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 39.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 33.
Đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Hồng Minh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
cảnh cáo đảng ủy tổng cục dạy nghề nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
đảng ủy tổng cục giáo dục nghề nghiệp nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và các đồng chí Nguyễn Ngọc Phi, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Dương Đức Lân, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Phạm Quang Phụng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
khiển trách ban thường vụ đảng ủy bộ lao động thương binh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đồng chí Trương Anh Dũng, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
ban cán sự đảng bộ lao động thương binh và xã hội các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Phạm Thị Hải Chuyền, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Huỳnh Văn Tý, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 30.
Đối với Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban cán sự Đảng Tòa án nhân dân tỉnh Kon Tum nhiệm kỳ.
Và đồng chí Đỗ Thị Kim Thư, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh Kon Tum.
Khiển trách đồng chí Nguyễn Tiến Tăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh Quảng Ngãi, Vĩnh Phúc, Đắk Lắk và Bình Phước.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Các đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Đặng Gia Dũng, nguyên tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu tới uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Đồng chí Ma Ly Phước, tỉnh ủy viên, Phó trưởng ban thường trực Ban dân vận tỉnh ủy Bình Phước.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng luật giao thông, luật phòng chống tác hại rượu bia.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu tới uy tín của tổ chức Đảng và đơn vị công tác.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Lê Viết Chữ, Phạm Hoàng Anh, Doãn Hữu Long, Đặng Ma Dũng và Ma Ly Phước.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ.
Và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thành ủy kiểm tra việc kê khai tài sản, thu nhập đối với các đồng chí trong Thường trực Tỉnh ủy Cao Bằng và Thành ủy thành phố Cần Thơ. Nhận thấy.
Bên cạnh những ưu điểm là cơ bản, các tổ chức đảng, đảng viên được kiểm tra còn có một số vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng, việc kê khai tài sản, thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức và.
Đảng viên được kiểm tra, phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng, tổ chức Đảng, Ủy ban kiểm tra các cấp tập trung kiểm tra các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Thực hiện quy định những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương, công tác cán bộ, việc kê khai tài sản thu thập, quản lý sử dụng đất, tài nguyên khoáng sản.
Thực hiện các dự án đầu tư và những vấn đề nổi cộm, bức xúc dư luận quan tâm, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm khuyết điểm, hạn chế.
Trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong công tác điều tra xử lý vụ án vụ việc, tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo, việc quản lý sử dụng đất trong các dự án đầu tư, việc kê khai tài sản, thu nhập.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2024 các học viện trường Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới trong công tác tổ chức tuyển sinh, chiêu sinh, nhập học các hệ, loại hình đào tạo bồi dưỡng theo kế hoạch chỉ tiêu được giao.
Ghi nhận biểu dương những kết quả thành tích mà các học viện, trường Công an Nhân dân và các đơn vị chức năng đạt được trong quý 1 năm 2024.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Các học viện trường Công an Nhân dân cần coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó chú trọng đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, phát huy nguyên tắc tập trung dân chủ, phát huy trí tuệ của cấp ủy, lãnh đạo đơn vị, tập trung giữ gìn sự đoàn kết thống nhất, xây dựng Đảng bộ nhà trường trong sạch vững mạnh, thường xuyên làm tốt công tác chính trị tư tưởng, công tác bảo vệ chính trị nội bộ, bám sát nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ.
Tác công an năm 2024 về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, chương trình nhiệm vụ năm học 2023-2024 của Bộ, đặc biệt cần quán triệt sâu sắc các chủ trương nhiệm vụ công tác giáo dục đào tạo được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương, quan tâm đào tạo, bồi dưỡng, cử giáo viên đi luân chuyển thực tế nhằm nâng cao chất lượng kinh nghiệm thực tiễn, phục vụ yêu cầu công tác, tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các chương trình kế hoạch thỏa thuận hợp tác với các đối tác nước ngoài, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ trong.
Lĩnh vực giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học. Đồng chí Thứ trưởng cũng giao Cục Đào tạo và các cục chức năng của Bộ Công an tiếp tục tham mưu, hoàn thiện hệ thống văn bản quản lý về giáo dục đào tạo, đảm bảo thống nhất, đồng bộ, hiệu lực, hiệu quả, tăng cường kiểm tra hướng dẫn về công tác giáo dục đào tạo đối với các trường Công an Nhân dân, tham mưu đề xuất hướng dẫn, tổ chức thực hiện có hiệu quả kế hoạch của Bộ Công an về tổ chức thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2024 nhằm góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và làm việc với Học viện Cảnh sát Nhân dân nhằm đánh giá toàn diện các mặt công tác về hậu cần kỹ thuật của học viện.
Trong những năm qua, công tác giáo dục đào tạo tại Học viện Cảnh sát Nhân dân phát triển về quy mô và chất lượng, tạo được vị thế uy tín trong hệ thống giáo dục quốc dân. Trong đó, cơ sở vật chất của nhà trường được đầu tư phát triển từng bước theo hướng xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân số, hiện đại, đồng bộ, phục vụ hiệu quả công tác giảng dạy, huấn luyện thực hành, hoạt động học tập, nghiên cứu khoa học, sinh hoạt và rèn luyện của cán bộ giảng viên và học viên các hệ học.
Tuy nhiên, một số điều kiện về phòng học, ký túc xá học viên, phương tiện, trang thiết bị phục vụ công tác dạy và học vẫn chưa được đảm bảo, một số hạng mục công trình tại nhà trường đã xuống cấp.
Trên cơ sở đánh giá thực trạng, nhiều ý kiến đã thẳng thắn chia sẻ các kiến nghị, đề xuất các giải pháp nhằm tháo gỡ vướng mắc về cơ sở vật chất hạ tầng nhằm đảm bảo điều kiện tốt nhất phục vụ công tác giảng dạy, học tập, sinh hoạt của nhà trường.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã chia sẻ với nhà trường về những khó khăn hiện nay, song tập thể nhà trường đã đoàn kết vượt qua khó khăn về cơ sở vật chất.
Thời gian tới, Thứ trưởng nhấn mạnh, học viện cần tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, chất lượng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục.
Đối với công tác tài chính hậu cần kỹ thuật, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Học viện Cảnh sát Nhân dân cần sớm xây dựng kế hoạch, quy hoạch tổng thể phát triển nhà trường.
Đồng thời, học viện cần chủ động phối hợp với các đơn vị trong ngành sớm hoàn thiện các thủ tục liên quan đến các dự án, hạng mục công trình phục vụ công tác giảng dạy học tập, nghiên cứu cấp thiết và cần thiết.
Đẩy nhanh tiến độ công tác giải ngân các nguồn kinh phí và tiến độ triển khai thực hiện các dự án được giao, đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Chủ động ra soát lại trang thiết bị, phương tiện, các hạng mục cơ sở vật chất của nhà trường.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã tiến hành tham quan và khảo sát tại một số hạng mục trong khuôn viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra cuộc hội đàm ký kết bản ghi nhớ về hợp tác giữa Công an thành phố Hà Nội và Tổng cục Nội vụ thành phố Moscow, Liên bang Nga.
Nhân dịp đoàn đại biểu Tổng cục Nội vụ thành phố Moscow, Liên bang Nga có chuyến thăm và làm việc tại Hà Nội.
Sự kiện sẽ góp phần đem đến xung lực mới, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Công an thành phố Hà Nội và Tổng cục Nội vụ thành phố Moscow.
Hai bên thống nhất tiếp tục triển khai thực hiện nội dung của thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã ký kết.
Nhất là về công tác tương trợ tư pháp, hỗ trợ nhau trong công tác phòng chống tội phạm, các loại tội phạm mới, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng với đó tăng cường chia sẻ kinh nghiệm về công tác bảo đảm an ninh an toàn mạng, quản lý hành chính trật tự xã hội, công tác quản lý bảo đảm an ninh trật tự tại nhà ga và trên các tuyến tàu điện, đường sắt đô thị.
Cũng như việc triển khai ứng dụng các công nghệ tiên tiến vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, trước mắt là hệ thống camera giám sát an ninh tại Hà Nội trong thời gian tới.
Bản ghi nhớ là cơ sở pháp lý chặt chẽ, góp phần đưa các hoạt động hợp tác vào khuôn khổ để nâng cao hiệu quả phối hợp giữa hai cơ quan trong thời gian tới.
Đảm bảo an ninh an toàn hoạt động của các cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nhân, lưu học sinh và người dân công tác, đầu tư, học tập, sinh sống tại thủ đô hai nước.
Đồng thời tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong quản lý xuất nhập cảnh, đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam, Liên bang Nga tại thành phố Hà Nội và Moscow. Thưa quý vị, luật căn cước sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày